Tại Ninh Bình, sáng nay, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến dự lễ kỷ niệm 60 năm thành lập trường Trung học phổ thông chuyên Lương Văn Tụy.
Trường Trung học phổ thông chuyên Lương Văn Tụy, tiền thân là trường phổ thông cấp 3 Ninh Bình, là ngôi trường cấp 3 đầu tiên của tỉnh Ninh Bình.
Trải qua 60 năm xây dựng và phát triển, các thế hệ thầy và trò nhà trường đã phấn đấu dạy tốt, học tốt và thu được nhiều kết quả đáng tự hào.
Đến nay, nhà trường có 7 nhà giáo ưu tú, hàng trăm giáo viên giỏi, tỷ lệ học sinh trúng tuyển vào các trường đại học hàng đầu những năm gần đây đạt trên 90%.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao huân chương độc lập hạng nhì cho nhà trường và 20 suất học bổng cho học sinh giỏi xuất sắc có hoàn cảnh khó khăn.